Với chủ đề Ngày thứ ba nhân ái, câu lạc bộ Bát Cháo Tình Thương huyện Hưng Nguyên, tỉnh Nghệ An đã tổ chức nấu phát cháo miễn phí cho các bệnh nhân nghèo tại Bệnh viện Đa khoa huyện Hưng Nguyên.
Đây thật sự là một hoạt động có ý nghĩa nhân văn sâu sắc của tuổi trẻ huyện đoàn địa phương trong nhiều năm qua.
Vào sáng thứ ba hàng tuần, các tình nguyện viên trong câu lạc bộ Bát Cháo Tình Thương huyện Hưng Nguyên lại có mặt tại Bệnh viện Đa khoa huyện Hưng Nguyên để nấu, phát cháo miễn phí cho các bệnh nhân.
Những bát cháo tuy giá trị vật chất không cao nhưng lại mang ý nghĩa rất lớn, thể hiện tình cảm của tuổi trẻ huyện Hưng Nguyên nhằm chia sẻ những khó khăn đối với những bệnh nhân trong lúc ốm đau, bệnh tật.
những bát cháo tuy giá trị vật chất không cao nhưng lại mang ý nghĩa rất lớn thể hiện tình cảm của tuổi trẻ huyện đa khoa huyện hưng nguyên nhằm chia sẻ những khó khăn đối với những bệnh nhân trong lúc ốm đau bệnh tật
những bát cháo tuy giá trị vật chất không cao nhưng lại mang ý nghĩa rất lớn thể hiện tình cảm của tuổi trẻ huyện hưng nguyên nhằm chia sẻ những khó khăn đối với những bệnh nhân trong lúc ốm đau bệnh tật

Hiện nay trên địa bàn tỉnh Nghệ An đã có hàng chục đơn vị triển khai được mô hình cấp phát cháo miễn phí cho các bệnh nhân có hoàn cảnh khó khăn tại các bệnh viện. Đây thực sự là một hoạt động đầy ý nghĩa giúp các bệnh nhân có hoàn cảnh khó khăn vơi đi nỗi lo bệnh tật, vượt qua những khó khăn trong cuộc sống.